Tại Lào Cai, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Trưởng Ban chỉ đạo 389 quốc gia đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Lào Cai về công tác phòng chống buôn lậu.
Cùng đi với Phó Thủ tướng có lãnh đạo các bộ Quốc phòng, Giao thông Vận tải, Công thương và lãnh đạo Ban chỉ đạo Tây Bắc.
Báo cáo với Phó Thủ tướng và đoàn công tác, lãnh đạo tỉnh Lào Cai cho biết năm hai nghìn.
Tốc độ tăng trưởng tổng sản phẩm của tỉnh đạt 10,13%, thu nhập bình quân 46 triệu đồng một người một năm.
Tổng thu ngân sách trên địa bàn đạt hơn 6.200 tỷ đồng, trong đó thu từ xuất nhập khẩu đạt hơn 1.100.
Tỷ đồng. Trong công tác đấu tranh phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Các cơ quan chức năng tỉnh Lào Cai đã kiểm tra, phát hiện, xử lý 706 vụ vi phạm về buôn bán hàng cấm, hàng lậu.
Vụ vi phạm về gian lận thương mại, tổng giá trị xử lý hơn 73 tỷ đồng.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình đánh giá cao những thành tiệu trong lĩnh vực kinh tế xã hội mà tỉnh Lào Cai đã đạt được.
Phó Thủ tướng yêu cầu Lào Cai thực hiện tốt chỉ đạo của Ban chỉ đạo 389 quốc gia trong công tác đấu tranh phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả, hàng nhái.